Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã giao cho Tổng cục Hải quan là cơ quan thường trực phụ trách vấn đề này.
Vậy tiến độ thực hiện mục tiêu ra sao?
Việc kết nối các thủ tục hành chính mới trên cơ chế một cửa quốc gia sẽ có ý nghĩa như thế nào?
Với chương trình mục tiêu của chính phủ cũng như lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo Tổng cục Hải quan.
Chung quanh vấn đề này? Mời quý vị cùng theo dõi.
Đã có 28 thủ tục, đã có những thủ tục thì đã công bố triển khai chính thức, có những thủ tục thì đã hoàn thành phần kết nối.
Và chúng tôi đang chuẩn bị tập huấn để có thể thực hiện trong tháng 9 và tháng 10.
Tuy nhiên là nếu đối chiếu lại cái mục tiêu 61 thủ tục thì rõ ràng là còn rất nhiều thủ tục chưa thấy xuất hiện.
Trên các kế hoạch cũng như là trong các nội dung triển khai.
Mặt thực tế thì chúng tôi cũng đã triển khai song song cái nhiệm vụ đấy rồi.
Bởi vì để mà thực hiện một thủ tục hành kết nối một thủ tục hành chính đến cơ chế một cửa quốc gia.
thì đòi hỏi là có thể không
Các bên phải thống nhất về quy trình nghiệp vụ, xây dựng các thiết kế yêu cầu hệ thống công nghệ thông tin.
Và khoảng thời gian đó là khá dài.
Để đạt được cái mục tiêu, ví dụ như là giai đoạn trước là mục tiêu 173 thủ tục hành chính.
Thì mỗi một thủ tục hành chính dự kiến là mất 6 đến 9 tháng.
Để có thể hoàn thành cái việc ký kết thống nhất quy trình nghiệp vụ, xây dựng hệ thống công nghệ thông tin, tập huấn và triển khai.
Cho nên là rõ ràng là nếu như nhìn từ góc độ bên ngoài nhìn vào.
Thì phải thấy rằng là cái tiến độ đó là đang còn đang rất chậm.
Và sẽ có rất nhiều sự quan ngại và lo lắng.
Chính vì thế nên tại cuộc họp tháng 7 thì Chủ tịch Ủy ban cũng đã có yêu cầu.
Thứ nhất là các bộ thì phải phấn đấu để làm sao mà thực hiện được, hoàn thành được cái kế hoạch mà Thủ tướng yêu cầu.
Vấn đề thứ hai là trong giai đoạn này thì rõ ràng là nhìn thấy được một mặt.
Là những nỗ lực của các bộ rất lớn, mặt khác thì các việc triển khai các thủ tục hành chính.
Thì đòi hỏi là cái thời gian nó không phải là ngắn.
Vì vậy là Phó Thủ tướng cũng có chỉ đạo là.
Phấn đấu là trong 2019 thì phải đạt được mục tiêu là kết nối các thủ tục đó về mặt kỹ thuật.
Và một số thủ tục thì để đảm bảo công tác tập huấn cho doanh nghiệp, cho các bộ ngành.
Thì có thể lùi sang thời hạn là chính thức triển khai vào quý 1 của năm 2020.
Và nếu mà đối chiếu lại với yêu cầu của Phó Thủ tướng như vậy và Chủ tịch Ủy ban như vậy.
Thì chúng tôi vẫn đang rất lạc quan và chúng tôi tin tưởng rằng.
Đến cuối 2019 chúng tôi có thể đảm bảo được là 61 thủ tục hành chính.
Sẽ được kết nối về mặt kỹ thuật và trong đó thì tối thiểu 50% khối lượng đó sẽ triển khai chính thức.
Có ý kiến đánh giá là kết quả xử lý thủ tục hành chính của các cơ quan quản lý nhà nước.
Trên cơ chế một cửa quốc gia còn chậm và chưa đạt được hiệu quả cao cho công tác quản lý.
Xin ông cho biết là nguyên nhân của vấn đề này.
Đúng như là các bạn đã trao đổi, đâu đó nó vẫn chưa kịp thời, nó vẫn chưa hiệu quả.
Vậy thì đây nguyên nhân là gì?
Thì Ủy ban 1899 cũng đã nhận diện ra các nguyên nhân này.
Ở đây chúng tôi cũng nhận thấy mấy nguyên nhân.
Thứ nhất, đầu tiên là nguyên nhân về hạ tầng.
Tính ổn định của nó vẫn chưa ổn định.
Đặc biệt là cái tính ổn định trong cái hạ tầng được đầu tư cho các cơ quan nhà nước.
Cho nên là cái nguyên nhân này là một trong những nguyên nhân mà nó gây đến, nó tạo ra cái sự không kịp thời.
Đôi khi là hệ thống nó bị gián đoạn, nó bị trục trặc.
Thì đấy là cái nguyên nhân đầu tiên.
Nguyên nhân thứ hai thì như chúng tôi thấy là trong cái giai đoạn vừa qua.
Thì chúng ta tập trung phát triển ta tin học hóa.
Điện tử hóa quy trình thủ tục.
Để đảm bảo là các doanh nghiệp cũng như cơ quan nhà nước làm quen với phương thức thực hiện thủ tục mới.
Cho nên là nó chưa thay đổi về chất của các cái cơ sở pháp lý cũng như là nền tảng về quy trình thủ tục hành chính.
Nguyên nhân thứ ba thì rõ ràng là trong cái quá trình chúng tôi phối hợp với các bộ ngành.
Để xây dựng các yêu cầu nghiệp vụ và thống nhất để thiết kế hệ thống một cửa quốc gia.
Thì tôi nhận thấy như thế này.
Tính kết nối về mặt thông tin quản lý.
Các cơ quan nhà nước với nhau hiện giờ nó vẫn còn đang rời rạc, chưa liên thông.
Chúng tôi trong cái quá trình triển khai cái nhiệm vụ này, chúng tôi quản lý về các cái đối tượng.
Vận chuyển hàng hóa qua các đường bộ, đường thủy, đường hàng không, vân vân, đường biển.
Nhưng mà kết nối giữa cơ sở dữ liệu của Bộ Công an với cơ quan hải quan thì nó cũng còn hạn chế.
Cho nên là các cái bên không thông tin được kịp thời cho nhau.
Về các thông tin liên quan.
Đối tượng trọng điểm này nó dẫn đến là nó chưa được kịp thời.
Thế ngược lại là gì? Các cái cơ quan khác người ta cũng yêu cầu những thông tin từ các bên.
Thế thì các thông tin đó cũng không được kết nối liên thông.
Nói tóm lại là thông tin quản lý thì nó chưa được kết nối và liên thông một cách đầy đủ giữa cơ quan nhà nước.
Cho nên đây cũng là một cái nguyên nhân dẫn đến nó chưa kịp thời.
Khi trao đổi với các đối tác thương mại, chúng ta có cơ sở dữ liệu, chúng ta có cái chứng từ điện tử do cơ quan nhà nước của Việt Nam cấp.
Ví dụ như là giấy chứng nhận kiểm dịch.
Ví dụ như là một số cái về kiểm tra về chất lượng.
Ví dụ như là truy xuất nguồn gốc.
Thế nhưng mà chúng ta lại chưa có những cái nền tảng pháp lý, chưa có những cái trao đổi với các đối tác thương mại khác.
Cho nên là mặc dù là những cái giấy tờ đó đã được điện tử hóa, đã là chứng từ điện tử ở Việt Nam.
Nhưng khi chuyển sang nước bạn thì nó lại là các chứng từ giấy.
Nó cũng làm chậm cái quá trình thực hiện thủ tục của doanh nghiệp Việt Nam.
và như thế này nó cũng đem
Cũng đem lại một cái đánh giá có thể là chưa hiệu quả, chưa kịp thời.
Xin ông cho biết là Tổng cục Hải quan đang triển khai những giải pháp nào để thực hiện mục tiêu này?
Có một loạt các cái giải pháp mà Ủy ban 1899, Chủ tịch Ủy ban cũng đã yêu cầu các bộ ngành thực hiện.
Thứ nhất ấy, là chúng tôi sẽ tới đây thì chúng tôi sẽ xây dựng một cái đề án để đánh giá lại toàn bộ cái thiết kế của hệ thống.
Qua vòng triển khai 5 năm, từ năm 2014 đến 2019.
Thì cũng đã đủ một thời gian để nhìn nhận đánh giá lại toàn bộ.
Và với cái định hướng là tập trung hóa toàn bộ thông tin quản lý của các bộ ngành về một cái hệ thống cơ sở dữ liệu chung.
Và trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu đó thì các cơ quan quản lý sẽ được chia sẻ các thông tin quản lý mà liên quan đến lĩnh vực của mình.
Cũng như là thông tin mà để hỗ trợ cho lĩnh vực quản lý của mình.
Qua đó thì nó sẽ đảm bảo tính kịp thời và hiệu quả trong việc thủ tục hành chính của các cơ quan.
Thay vì mỗi một vụ việc thì phải có một văn bản đề nghị cơ quan liên quan cung cấp thông tin.
Cung cấp dữ liệu, cung cấp hồ sơ thì tất cả cái đó, những cái thông tin đó, những yêu cầu đó sẽ được tự động chia sẻ trên nền tảng một hệ thống cơ sở dữ liệu tập trung.
Đấy là cái mục tiêu và cái đề án này cũng sẽ phải thực hiện.
Thế thì đảm bảo cho song song với cái việc xây dựng cái công cụ như vậy thì chính phủ cũng đã giao cho Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Bộ.
Dưới sự chỉ đạo của Ủy ban 1899 xây dựng một nghị định, nghị định về chia sẻ thông tin và kết nối thông tin giữa các cơ quan chính phủ.
Để thực hiện các thủ tục hành chính trên cơ chế một cửa quốc gia.
Như vậy là ta hình dung, ta mường tượng như là đề án kia là công cụ.
Thì nghị định này là nền tảng pháp lý.
Khi mà hai văn bản này đi vào cuộc sống thì sẽ đảm bảo sự vững chắc cả về công cụ thực thi lẫn nền tảng pháp lý để thực thi.
Vấn đề thứ ba nữa là cái giải pháp nữa là trong giai đoạn vừa qua, các cái bộ ngành mới chỉ thu thập thông tin từ phía doanh nghiệp thông qua các khảo sát.
Và cái việc khảo sát đấy được thực hiện theo các kỳ.
Cho nên cái tính kịp thời đánh giá về chất lượng cung cấp dịch vụ và thủ tục hành chính trên cơ chế một cửa quốc gia là nó còn chưa kịp thời.
Cho nên các bộ ngành sẽ cái sự điều chỉnh cũng không hiệu quả.
Thế thay vì đó thì Chính phủ và Ủy ban 1899 cũng đã giao Bộ Tài chính là xây dựng một hệ thống công nghệ thông tin để thực hiện việc giám sát.
Đo lường và đánh giá hiệu quả hoạt động của các thủ tục hành chính thông qua cơ chế một cửa quốc gia một cách tự động.
Dựa trên việc phân tích thông tin dữ liệu.
Thực hiện thủ tục hành chính trên cơ sở dữ liệu mà chúng ta đang có.
Thì hy vọng rằng là với hệ thống giám sát tự động nó thì nó sẽ đưa ra được những số liệu đánh giá rất khách quan và khoa học.
Về thời gian thực hiện thủ tục hành chính, những cái khâu vướng trong cái việc thực hiện thủ tục hành chính, khâu nào mất nhiều thời gian, khâu nào.
Khâu nào thì là nhanh chóng hiệu quả, ở bộ ngành nào, thậm chí là ở đơn vị nào.
Thì qua đó thì các bộ ngành sẽ có những điều chỉnh về mặt chính sách, phát hiện ra những điểm nghẽn.
Để khơi thông cái điểm nghẽn đó và điều chỉnh những cái chính sách bất cập, đơn giản hóa những cái thủ tục mà đang còn chồng chéo.
Bên cạnh đó thì còn một giải pháp cuối cùng thì là chúng tôi cũng giải pháp lớn nữa mà chúng tôi đang đặt ra là chúng tôi đổi mới.
Về cái phương thức tuyên truyền, tập huấn, cung cấp các tiện ích hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Các tiện ích hỗ trợ doanh nghiệp sẽ được cung cấp dưới nhiều hình thức hơn, phong phú hơn, trực tiếp hơn và có tính trực tuyến.
Cũng cái nội dung này cũng sẽ được đưa vào đề án đánh giá lại và thiết kế lại hệ thống công nghệ thông tin một cửa quốc gia.
Đảm bảo theo cái định hướng là tập trung, hiệu quả, hiệu lực và minh bạch hóa thông tin.
Xin ông cho biết là việc hoàn thành kết nối cơ chế một cửa quốc gia có ý nghĩa quan trọng như thế nào với người dân cũng như chương trình mục tiêu quốc gia?
Việc mà hoàn thành cơ chế một cửa quốc gia này một mặt là thể hiện cái cam kết của Việt Nam với cộng đồng quốc tế trong cái việc ký.
Trong điều ước giữa Việt Nam với các nước thành viên ASEAN.
Thực hiện cơ chế một cửa ASEAN cũng như là một loạt các hiệp định thương mại tự do có đề cập đến việc kết nối và trao đổi thông tin.
Giữa cơ chế một cửa quốc gia của Việt Nam với các hệ thống công nghệ thông tin của các quốc gia, các đối tác thương mại của Việt Nam ngoài ASEAN.
Qua đó thì sẽ tạo thuận lợi cho hoạt động thông thương và giao lưu hàng hóa qua biên giới.
Đấy là đứng ở bình diện quốc tế. Thế còn trong nước thì rõ ràng là chúng ta thấy qua hàng loạt các nghị quyết 19 của các năm vừa rồi.
Nghị quyết 01, nghị quyết 02 năm 2019 thì chính phủ luôn luôn đưa ra mục tiêu, đưa ra cái cam kết với cộng đồng doanh nghiệp.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, tạo thuận lợi thương mại.
Nhưng đồng thời cũng đảm bảo kiểm soát, ngăn ngừa các nguy cơ ảnh hưởng đến an sinh xã hội cũng như là an ninh của cộng đồng.
Cơ chế một cửa quốc gia là một cái công cụ để thực thi vấn đề đó. Một mặt nó tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Thông qua việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, thông qua việc ngăn ngừa tiêu cực giữa tiếp xúc trực tiếp giữa công chức với người dân.
Thông qua việc là tăng cường chất lượng thông tin, minh bạch hóa thông tin, nhưng mặt khác nó cũng đảm bảo được cái cơ chế kiểm soát.
Của chính phủ ngăn ngừa từ xa khi chúng ta có đầy đủ thông tin và cái chất lượng của thông tin đó tốt.
Thì nó là cơ hội để cơ quan chính phủ có thể áp dụng mạnh mẽ việc quản lý rủi ro, đánh giá tuân thủ.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho những doanh nghiệp tuân thủ pháp luật, nhưng đồng thời cũng ngăn ngừa những cái nguy cơ của doanh nghiệp không tuân thủ pháp luật.
Và gian lận thương mại. Thì đấy là cái vấn đề về mặt kiểm soát. Và còn hơn nữa là khi mà chúng ta đã có một cái nền tảng.
Một hệ thống tốt với chất lượng thông tin có tính chính xác cao, độ tin cậy lớn thì chúng ta cũng là cơ hội để Việt Nam.
Trao đổi thông tin với các đối tác thương mại khác, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp của chúng ta khi xuất khẩu hàng hóa ra nước ngoài.
Bên cạnh đó thì đương nhiên là khi chúng ta áp dụng thủ tục điện tử thì nó là cái cơ hội để chúng ta giảm thiểu chi phí, giảm thiểu chi phí.
Và có thể sử dụng những chi phí đó để đầu tư vào những lĩnh vực khác, đầu tư về chất lượng của nguồn nhân lực, đầu tư về cơ sở hạ tầng.
Thế thì cũng là một cái giảm bớt cái gánh nặng cho doanh nghiệp cũng như gánh nặng về đầu tư cho chính phủ.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị, như vậy việc sớm hoàn thành cơ chế một cửa quốc gia.
Sẽ hạn chế được rủi ro và kiểm soát được tình trạng gian lận thương mại, minh bạch thông tin, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp tuân thủ pháp luật.
Giảm chi phí cho doanh nghiệp thực hiện thủ tục hành chính trực tuyến.
Đồng thời tăng cường kết nối thông tin giữa Việt Nam và các nước trong khu vực, thúc đẩy thương mại qua biên giới.
Mặc dù vẫn còn những khó khăn trong quá trình triển khai, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng vào hiệu quả mà cơ chế một cửa quốc gia mang lại.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã kết thúc.